Trong thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra nhiều vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Mà nguyên nhân là do hàn cắt kim loại gây ra.
Trước tình trạng đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu công an thành phố và các quận huyện tăng cường bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với cơ sở cá nhân trong hoạt động này.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu Ủy ban Nhân dân các quận huyện chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối hợp tổ chức.
Rà soát, tổng kiểm tra, phúc tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở hoạt động.
Trong lĩnh vực liên quan đến việc hàng cắt kim loại, các công trình xây dựng nhà dân dụng trong địa bàn quản lý.
Công an thành phố đẩy mạnh tuyên truyền, tập huấn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy đối với các chủ cơ sở và thợ hàng.
Cũng như các hộ dân trong từng khu phố biết được những nguy cơ về cháy nổ trong hàng cắt kim loại.
Xử lý nghiêm đối với những hành vi vi phạm quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy trong quá trình hàn cắt kim loại.